Nhân kỷ niệm 90 năm ngày truyền thống Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, sáng nay tại Hà Nội, Bảo tàng Hồ Chí Minh.
Cục Lưu trữ Văn phòng Trung ương Đảng, Bảo tàng Lịch sử Quốc gia và một số đơn vị khác đã phối hợp tổ chức trưng bày chuyên đề.
90 năm ngọn cờ đại đoàn kết toàn dân tộc.
Tới dự và cắt băng khai mạc trưng bày chuyên đề có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Trưng bày chuyên đề 90 năm ngọn cờ đại đoàn kết toàn dân tộc gồm 6 phần với các nội dung về Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Trong việc xây đắp khối đại đoàn kết toàn dân tộc và đại đoàn kết toàn dân tộc qua các giai đoạn từ năm 1930 đến nay.
Với hơn 250 tài liệu, hiện vật và hình ảnh tiêu biểu, trưng bày chuyên đề 90 năm ngọn cờ đại đoàn kết toàn dân tộc.
Đã giới thiệu đến công chúng sứ mệnh lịch sử cũng như những thành tiệu.
Trong việc tập hợp và phát huy sức mạnh khối đại đoàn kết toàn dân tộc của Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã góp phần tuyên truyền, giáo dục truyền thống đoàn kết dân tộc, động viên nhân dân chung sức đồng lòng.
Vượt qua mọi khó khăn thách thức để thực hiện thắng lợi công cuộc đổi mới.
Sớm đưa Việt Nam trở thành nước công nghiệp theo hướng hiện đại trong thời kỳ hội nhập và phát triển.
Thời gian trưng bày chuyên đề, mở cửa đón khách tham quan từ ngày 15 tháng 11 năm 2020 đến ngày 31 tháng 12 năm 2020.